Từ 18 h ngày hôm qua ngày 4 tháng 8 thì Hải Phòng tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên trên nhiều tuyến đường, lập thêm các chốt phụ kiểm soát dịch bệnh để kiểm soát người và phương tiện vào thành phố.
Tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên trên các tuyến đường.
Đường Hùng Vương đoạn từ nút giao quốc lộ 5 Hùng Vương đến nút giao Hùng Vương DT.
Đoạn từ DT 351 là đoạn từ nút giao quốc lộ 5 đến nút giao với quốc lộ 17B.
Tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên đi từ quốc lộ 5 rẽ phải vào quốc lộ 10 tại km 86 + 750 quốc lộ.
Ngoài ra thì thành phố Hải Phòng thành lập chốt phụ kiểm soát dịch bệnh COVID-19 liên ngành để kiểm soát người và phương tiện vào thành phố bằng đường bộ tại khu vực trạm thu phí cũ xã Nam Sơn, huyện An Dương.